Tại Hà Nội, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tạo trẻ Bách khoa 2019.
Với mục tiêu tìm kiếm ý tưởng và sản phẩm thiết thực, các giải pháp quản lý đổi mới sáng tạo có nhiều tiềm năng khởi nghiệp.
Sáng tạo trẻ Bách Khoa là cuộc thi do trường Đại học Bách khoa Hà Nội tổ chức thường niên.
Với sự đồng hành của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam nhằm khuyến khích khả năng sáng tạo trong sinh viên.
Nâng cao kỹ năng kết nối tư duy đa lĩnh vực, hướng tới phát triển nguồn nhân lực trong nước.
Năm nay với chủ đề Smart Up for Life, cuộc thi mở rộng đối tượng dự thi.
Tạo điều kiện cho sinh viên, học viên cao học đến từ các trường đại học, học viện khối kỹ thuật trên cả nước phát triển.
Nhằm tìm kiếm những sản phẩm ứng dụng có khả năng khởi nghiệp.
Phục vụ cho cuộc sống như giao thông, giáo dục, môi trường, biển đảo, công nghiệp, nông nghiệp và y tế.
Dự kiến sáng tạo trẻ Bách Khoa sẽ diễn ra từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2019.